Số trong độ tuổi lao động chiếm 68,4%, trong đó số lao động nông nghiệp chiếm 48%, lao động công nghiệp chiếm 16,4% và thương mại dịch vụ chiếm 35,6%. Những năm qua, chính sách bảo hiểm xã hội tự.